Thời gian gần đây do ảnh hưởng của bệnh dịch tả lợn châu Phi đã làm thiếu hụt nguồn cung cấp thịt lợn trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Giá thịt lợn giữa hai nước Việt Nam và Lào, đặc biệt là giữa hai tỉnh Quảng Trị và Sa Văn Na Khệt, chênh lệch khá cao.
Lợi dụng vấn đề này, một số đối tượng ở hai biên giới Việt Nam và Lào đã dùng nhiều thủ đoạn để vận chuyển lợn không rõ nguồn gốc từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Đây là chiếc xe tải mang biển kiểm soát 74C 04408 bị lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị bắt quả tang khi đang vận chuyển 32 con lợn không có giấy tờ hợp pháp trên tuyến quốc lộ 9.
Tôi chở số lợn từ bản A Dơi Lào qua Tân Long, Tân Thành bị bắt giữ. Tôi chở thuê, chủ hàng bảo chở buổi đêm bằng xe thùng.
Với chiều dài biên giới giữa hai tỉnh Quảng Trị và Sa Văn Nà Khệt.
Lào, dài hơn 64 km. Trên sông suối có rất nhiều điểm người dân hai biên giới giao thương với nhau.
Lợi dụng những điểm này, các đối tượng thường sử dụng nhiều thủ đoạn để vận chuyển lợn về Việt Nam tiêu thụ.
từ đầu tháng mười hai đến nay lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh quảng trị đã đưa vào các trang trại các hồ gia đình để hợp thức hóa
Từ đầu tháng 12 đến nay, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã bắt giữ và tiêu hủy hơn 3,5 tấn thịt lợn không rõ nguồn gốc trên khu vực biên giới.
Lực lượng biên phòng là triển khai cái lực lượng chốt chặn, kiểm tra kiểm soát chặt chẽ tại cửa khẩu.
Hai bên cánh gà cửa khẩu và tại các cái bến đò dân sinh trên biên giới, phối hợp chặt chẽ với địa phương.
Kiểm tra các cái trang trại trên biên giới để đảm bảo là không có cái tình trạng là đưa cái lợn từ bên kia biên giới vào trên địa bàn biên giới.
Tình hình buôn bán lợn trên khu vực biên giới có thể tăng cao đột biến.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2024.
Thực trạng trên đòi hỏi lực lượng chức năng trên tuyến biên giới cần phối hợp chặt chẽ với nhau.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương dọc biên giới cũng cần tăng cường công tác tuyên truyền sâu rộng đến người dân.
Để tránh lây lan dịch tả lợn châu Phi trên biên giới và bảo đảm ổn định thị trường thịt lợn trong dịp cuối năm.